5 năm trở lại đây, nghề trồng rừng trồng kinh tế được người dân tại nhiều địa phương tại tỉnh Quảng Bình đã vay vốn để đầu tư trồng rừng nguyên liệu.
Thế nhưng cơn bão số 10 vừa qua đã cuốn đi bao mồ hôi công sức và cả hy vọng đổi đời sau bao nhiêu năm dày công vun đắp của người dân nơi đây.
Nhiều hộ gia đình bỗng chốc trắng tay sau một cơn bão. Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Bình.
Đây là cánh rừng keo lai của gia đình anh Nguyễn Xuân Trường, xã Cao Quảng, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Năm 2013, gia đình anh đầu tư hơn 100 triệu đồng để trồng 10 hectare rừng keo nguyên liệu.
Khi rừng keo sắp đến kỳ thu hoạch thì cơn bão số 10 đã quật ngã đổ tan hoang.
Nguồn thu gần 500 triệu đồng từ khu rừng này đã tan theo gió bão.
Còn lại 8 hecta là bị thiệt hại hoàn toàn, có số thì mới được cỡ ba.
Toàn nói chung là trắng rất trắng tay. Còn mọi cái nguồn vốn của gia đình là đầu tư.
Rừng hết chứ hiện tại thì cũng là coi như là trắng tay hoàn toàn. Mong muốn thứ nhất.
Là làm sao được có lãi thu mua để mà vớt vát lại một ít, chứ còn chứ mà không có lãi thu mua thì khả năng để là khô là củi thì đun khả năng cũng không ngã.
Về cái rừng trồng kinh tế toàn xã là có trên 1.500 ha, nhưng mà hiện nay là có 1.300 ha là bị bão là bẻ đổ gãy, thiệt hại ước là gần 60 tỷ đồng.
Mà hiện nay một cái đặc biệt đó là do cái thiệt hại nặng quá và trong lụt bão cho nên cái thu mua lại, cái thu hoạch cái cây này rất là khó khăn, đặc biệt hiện nay không có thương lái thu mua.
Nên là với cái thời tiết như thế này là thì một vài ngày là cây sẽ bị khô hết và có lẽ là cái số này chỉ biến thành củi thôi chứ không mua được nữa.
Huyện Tuyên Hóa hiện nay có gần 13 hectare rừng trồng, trong đó hơn một nửa đến kỳ thu hoạch.
Nhưng do dành thời gian để bận lúa hè thu nên người dân chưa kịp thu hoạch thì bão số 10 làm thiệt hại hơn 9 ha.
Rừng gãy đổ ngổn ngang, không có người thu mua, chỉ 2 ngày cây khô thì coi như làm củi.
Bao vốn liếng công sức của người trồng rừng trong thoáng chốc tan tành theo cơn bão.
Người dân Tuyên Hóa là chủ yếu sống vào nhờ vào trong rừng, nhưng bây giờ thiệt hại rất là nặng nề đối với Tuyên Hóa.
Thì sắp tới thì huyện cũng.
Chỉ đạo là tận thu các cái cây gỗ để là bán cho các cái nhà máy dăm giấy.
Còn sinh kế lâu dài thì cũng phải là để mà chuyển sang trồng các cái cây gỗ lớn nhằm là mục đích là hạn chế bị thiệt hại do bão.
Tuy nhiên thì cái dân Tuyên Hóa chủ yếu còn nghèo, việc đầu tư để có cái dài hạn hơn thì cũng còn rất khó khăn.
Trước mắt cũng đang đề nghị tỉnh và chính phủ để hỗ trợ về giống các cái giống cây lâm nghiệp.
Để bà con trước mắt là để khôi phục lại cái diện tích rừng đang bị đổ gãy.
Theo thống kê của tỉnh Quảng Bình, cơn bão số 10 vừa qua đã khiến hơn 15.000 hectare rừng trồng của người dân bị gãy đổ, thiệt hại hàng trăm tỷ đồng.
Có thể thấy sau cơn bão, người trồng rừng đang rơi vào cảnh trắng tay và không có khả năng trả nợ cho ngân hàng.
Trước mắt, người dân đang rất cần sự hỗ trợ của các cấp các ngành về mặt đời sống.
Còn về lâu dài, họ cần trợ giúp các giống cây thích ứng với biến đổi khí hậu.
Và mang lại hiệu quả cao và bền vững.